Từ ngày 4 tháng 9, bão Hinnamnor đã gây mưa lớn tại nhiều khu vực của Nhật Bản khi chuẩn bị đổ bộ vào phía Bắc.
Ngoài khơi đảo Kume ở tỉnh Okinawa. Trước đó, cơ quan phòng chống bão lũ tỉnh Chiết Giang.
Trung Quốc đã nâng mức phản ứng khẩn cấp về bão lên mức độ 2, mức cao thứ hai trong thang cảnh báo.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản khuyến cáo người dân ở các vùng Tây và Đông Nhật Bản cảnh giác mưa lớn và lở bùn.
Ngập lụt. Theo cơ quan này, dự báo tính đến trưa mùng 5 tháng 9, mưa lớn có thể xảy ra ở nhiều nơi.
Với lượng mưa lên tới 180 mm một giờ. Trong khi đó, tại tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc,
Mọi tàu cá trong tỉnh đều phải trở về cảng trong chiều 4 tháng 9 và trên 1.600 ngư dân cũng đã được yêu cầu về bờ.
Trong khi đó, trên 2.300 người được sơ tán tới 170 địa điểm tạm trú an toàn trong tỉnh.
Tính đến 14 giờ ngày 4 tháng 9, bão Hinnamnor được xác định đang ở vị trí cách đảo Chu Sơn, tỉnh Chiết Giang.
km về phía đông nam. Dự báo bão sẽ tiếp tục di chuyển về phía tây bắc.
với tốc độ 15 km một giờ. Trong khi đó, cơ quan khí tượng Hàn Quốc dự báo.
Bão Hinnamnor sẽ đổ bộ vùng biển ngoài khơi đảo Jeju trong tuần này.
Gây mưa lớn trên cả nước và gió mạnh ở những vùng thấp. Đây là cơn bão số 11 ảnh hưởng đến nước này trong năm.